Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh và áp thấp nhiệt đới gây mưa to đến rất to.
Nên chiều tối nay bảy tháng 10, nhiều tuyến phố tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam bị ngập cục bộ trên diện rộng.
Nhiều điểm ngập sâu khiến điểm giao thông bị ách tắc.
Mưa lớn kéo dài và liên tục khiến các đường Hùng Vương, Phan Châu Trinh, Nguyễn Chí Thanh, Trần Phú, Trần Quý Cáp bị ngập cục bộ.
Cũng trong chiều ngày 7 tháng 10, tại thôn Hòa Hạ, xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ đã xảy ra lốc xoáy.
làm một nhà dân bị tốc mái và nhiều kiosk ở chợ bị hư hỏng.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam, dự báo trong 24 đến 48 giờ tới.
Các địa phương trong tỉnh tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, cảnh báo nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở sườn dốc ven sông, suối, vùng núi các huyện Tiên Phước, Nam Trà My, Bắc Trà My, Hiệp Đức, Phước Sơn, Nam Giang, Đông Giang và Tây Giang.
Trước đó, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có buổi làm việc với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tỉnh Quảng Nam về tình hình mưa lũ trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, đoàn công tác lưu ý tỉnh Quảng Nam tiếp tục nghiêm túc thực hiện công điện số 12 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đồng thời thực hiện cấm biển, hướng dẫn ngư dân chằng néo tàu thuyền để tránh va đập, phòng chống cháy nổ, giữ liên lạc thường xuyên với tàu thuyền của các ngư dân còn đang hoạt động trên biển.
Thường xuyên kiểm tra, theo dõi mực nước ở các hồ thủy lợi, thủy điện, đặc biệt kiểm tra, rà soát khu dân cư ven sông suối, vùng có nguy cơ sạt lở và chủ động sơ tán dân khi cần thiết.